Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV khẩn trương tổ chức triển khai đánh giá lại sức chịu tải mặt đường cất hạ cánh, đường lăn, sân đỗ máy bay tại sân bay Cà Mau, làm cơ sở để xem xét quyết định việc khai thác dòng máy bay Embraer E190, E175 tại sân bay này.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết căn cứ vào kết quả đánh giá, ACV phối hợp với hãng hàng không Bamboo Airways đề xuất dòng máy bay khai thác, tải trọng khai thác vượt tải trên cơ sở đảm bảo an toàn, hiệu quả khai thác.
Cục Hàng không Việt Nam cũng đề nghị đơn vị quản lý khai thác sân bay phối hợp với Bamboo Airways để xây dựng phương án, kế hoạch đầu tư, khắc phục các nội dung chưa đáp ứng, điều chỉnh phương án khai thác, vận hành máy bay, bổ sung trang thiết bị phục vụ mặt đất, huấn luyện đào tạo nhân sự.
Đáp ứng khai thác dòng máy bay E190, E175 tại cảng hàng không Cà Mau.